Sau vụ tấn công tàu MV True Confidence trên vịnh Aden khiến ba thuyền viên thiệt mạng.
Chủ tịch Ủy ban Cách mạng tối cao Houthi, ông Mohammed Ali al-Houthi cho biết, nhóm này không có ý định sát hại các thủy thủ dân sự trên tàu.
Ông nói thêm rằng nếu Mỹ cùng chịu chi phí, lực lượng Houthi sẽ bồi thường cho gia đình những người thiệt mạng và bị thương.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi Houthi gây ra vụ tấn công có thương vong đầu tiên.
Kể từ khi tấn công tàu thuyền liên quan Israel trên Biển Đỏ với lý do ủng hộ người Palestine ở dải Gaza.
Cụ thể, tối ngày 6 tháng 3, Houthi xác nhận đã phóng tên lửa nhằm vào tàu chở hàng MV True Confidence thuộc sở hữu của Hy Lạp đang đi qua vịnh Aden, gây ra hỏa hoạn trên con tàu.
Vụ tấn công đã khiến ba thuyền viên thiệt mạng, gồm hai người Philippines và một người Việt Nam.
Ngoài ra còn có 6 người bị thương. Hải quân Ấn Độ đã đưa toàn bộ những thành viên còn lại trên tàu MV True Confidence tới Djibouti.